Trước thông tin có sự gian lận diễn ra trong việc thu phí tại trạm thu phí trên quốc lộ 5.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã quyết định kiểm tra giám sát toàn bộ công tác thu phí.
Trạm thu phí km 82 300 thuộc xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Theo kế hoạch, đoàn sẽ kiểm tra giám sát toàn bộ quy trình thu phí 24 trên 24 giờ trong 10 ngày.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 8.
Để bảo đảm công khai minh bạch, Tổng cục Đường bộ yêu cầu VIDIFI cử tối thiểu 3 lãnh đạo.
Và ba cán bộ có trách nhiệm tham gia giám sát và ký kết bản xác nhận doanh thu của từng ca.
Trong quá trình này, đoàn kiểm tra có thể trưng dụng ý kiến của các chuyên gia.
Để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát.
Nhiệm vụ của các tổ là giám sát thu hồi vé và xác định doanh thu, giám sát thiết bị.
Công tác hậu kiểm, giám sát soát vé bên ngoài cabin.
Và giám sát thu phí thủ công tại trạm phụ, bảo đảm công tác kiểm tra giám sát 24 trên 24 giờ.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, công tác giám sát là công việc thường xuyên.
Để hướng tới mục tiêu kịp thời chấn chỉnh những vấn đề còn tồn tại.
Khắc phục những bất cập tại các trạm thu phí, bảo đảm số thu chính xác.
Đồng thời bảo đảm hài hòa lợi ích giữa các bên liên quan, từ đó xác định thời gian thu phí.
Đây cũng là vấn đề mà người dân yêu cầu cần công khai minh bạch.